Theo thông tin của Cục Hàng hải Việt Nam, trong 7 tháng năm 2020, tổng sản lượng hàng hóa thông qua cảng biển Việt Nam đạt hơn 397,5 triệu tấn.
Trong đó lượng hàng container thông qua cảng đạt hơn 11,8 triệu TEUs, tăng lần lượt 6% và 8% so với cùng kỳ năm 2019.
Riêng tháng 7 năm 2020, khối lượng hàng hóa thông qua cảng ước đạt gần 57,8 triệu tấn, tăng 1%.
Trong đó hàng container đạt hơn 1,68 triệu tiêu, tăng 2% so với cùng kỳ năm trước.
Trước đó, thống kê trong 6 tháng đầu năm 2020 của Cục Hàng hải Việt Nam, dù hoạt động hàng hải vẫn chưa thoát khỏi ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Song sản lượng hàng hóa qua một số khu vực cảng biển vẫn đạt mức tăng trưởng hai con số.
Ngoài ra, một số khu vực cảng biển như Nam Định, Cần Thơ, Thanh Hóa, Thái Bình cũng có mức tăng tương đối cao.
Từ 20 đến 28% so với cùng kỳ năm 2019.
Bên cạnh đó, một số khu vực cảng biển có mức tăng hàng hóa container mạnh.
Như khu vực Mỹ Tho tăng 354%, Thanh Hóa tăng 115%, An Giang tăng 85%, Đà Nẵng tăng 11%.